Với F được cách ly tại nhà, cách thức khai báo y tế, hướng dẫn về chăm sóc sức khỏe, chế độ ăn uống sinh hoạt, dấu hiệu bất thường ở trẻ dưới 5 tuổi, trẻ 5 đến 16 tuổi và người lớn trên 16 tuổi.
Việc khai báo y tế người mắc COVID-19 hoặc người chăm sóc hoặc nhân viên y tế, cơ sở y tế đánh giá ca bệnh thuộc đối tượng được quản lý tại nhà.
F hoặc người chăm sóc thông báo với trạm y tế xã phường hoặc cơ sở quản lý người mắc covid mười chín tại nhà.
Theo hướng dẫn của địa phương về thông tin cá nhân, thời điểm được xác định mắc covid mười chín.
Đối tượng được quản lý tại nhà, thời điểm hết cách ly, điều trị tại nhà.
Trạm y tế xã phường hoặc cơ sở quản lý người mắc COVID-19 tại nhà thu thập thông tin và lập danh sách người mắc quản lý tại nhà theo mẫu quy định.
Một điểm mới trong hướng dẫn này là cho phép công nhận kết quả test nhanh do người dân tự thực hiện mà không cần sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Vâng thưa quý vị, như vậy quy định F0 được phép ra khỏi nơi.
Ly gây xôn xao dư luận vừa rồi, thực chất có nghĩa là F được phép ra khỏi phòng cách ly và đi lại trong nhà, chứ không được ra khỏi nhà.
Đây cũng là một quy định dễ hiểu khi vừa có thể nới lỏng cách ly cho F, vừa đảm bảo tránh lây lan Covid-19 ra cộng đồng.
Các quy định này đều được Bộ Y tế cập nhật dựa theo diễn biến dịch bệnh và tình hình phòng chống COVID-19 trên thực tế.
Do đó, quý vị hãy nhớ luôn tuân thủ 5K và phòng dịch theo khuyến cáo từ Bộ Y tế.
Để ứng phó với Omicron và dòng phụ Omicron tàng hình quý vị nhé.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước cũng như quốc tế trong những video lần sau.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.